Tượng thuê vận chuyển từ khu vực biên giới Việt Lào về thành phố Điện Biên Phủ để tiêu thụ. Thưa quý vị, theo đánh giá của Bộ Công an, các vụ việc lừa đảo qua điện thoại diễn ra rất nhiều trong những năm gần đây và trên hầu khắp các địa bàn cả nước.
Ngay tại các đô thị lớn, nơi tưởng chừng người dân có dân trí cao, mọi người đều hiểu biết pháp luật thì vẫn diễn ra tình trạng lừa đảo này.
Vì vậy, chúng tôi xin được một lần nữa cảnh báo và nhắc lại thủ đoạn phổ biến nhất mà các đối tượng hay sử dụng, đó chính là giả danh lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an gọi điện thoại đến người dân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng không mới, thế nhưng đã khiến nạn nhân tin, nghe theo và nhiều người đã sập bẫy kẻ lừa đảo.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân từ một vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Nguyễn Quốc Trung, trú tại thành phố Huế, đã nhiều lần phản ánh đến các cơ quan chức năng về tình trạng anh bị một số đối tượng gọi điện tự xưng là cán bộ công an phòng cháy chữa cháy, yêu cầu anh phải mua tài liệu, thiết bị với số tiền hàng chục triệu đồng.
Thì họ đòi tiền là nộp vào là 10 triệu.
Gọi là 10 triệu để mà gọi là để lấy một cái chân để ấy trong đó.
Rồi khi mà mình nói vâng thì sau đó họ cũng nói là khi nộp vào 10 triệu thì khi mà qua học á, một ngày thôi là tất nhiên sau đó sẽ hoàn lại 10 triệu đó, rồi trả cho mình 120.000 tiền công.
Gọi điện thoại tự xưng là người trong lực lượng công an để lừa đảo là hành vi không chỉ xảy ra trên địa bàn thành phố Huế mà còn diễn ra phổ biến tại các huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.

Nay, trên địa bàn xảy ra hàng chục vụ với phương thức thủ đoạn giả danh là lực lượng công an, đặc biệt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để đe dọa chiếm đoạt tài sản của người dân.
Cũng mong người dân trước hết là thông báo đến cơ quan quản lý, rồi để phối hợp với lực lượng công an, rồi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy để xác minh, rồi có thể là truy bắt những đối tượng này.
Đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm trên.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã có văn bản thông báo về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này gửi công an các địa phương, yêu cầu thông báo đến quần chúng nhân dân để nâng cao cảnh giác, tránh rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Nghiệp đoàn nghề cá xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết một tàu cá của ngư dân Lý Sơn vừa cứu vớt được 32 ngư dân người nước ngoài đang trôi trên biển ở vùng biển Trường Sa.
vào sáng ngày mười một tháng bảy tàu cá qnh chín mươi sáu nghìn một trăm sáu mươi chín ts của ngư dân lý sơn đã bị bắt
Của ngư dân Bùi Văn Phải, xã An Hải, huyện Lý Sơn, trên đường đi khai thác thủy sản ở vùng biển Trường Sa thì phát hiện 32 ngư dân người nước ngoài đang thả trôi trên biển.
Tàu cá QNG 96169 TS nhanh chóng tiếp cận, ứng cứu thành công 32 ngư dân gặp nạn.
Hiện tàu cá của anh Phải chăm sóc số người nước ngoài và tổ chức quay tàu đưa số người nước ngoài trên trở về Quảng Ngãi để xác minh thông tin cá nhân của họ và giải quyết.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Định, đám cháy hơn 20.
Hecta rừng xảy ra vào trưa ngày 10 tháng 7 ở xã Bình Tân, huyện Tây Sơn đã được dập tắt.
Song đơn vị vẫn cử hơn 20 cán bộ chiến sĩ ở lại hiện trường để phòng đám cháy còn âm ỉ bùng phát.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng khẩn trương tiến hành làm rõ nguyên nhân để xử lý theo pháp luật.
Trước đó vào lúc 11 giờ ngày 10 tháng 7, người dân tại xã Bình Tân, huyện Tây Sơn phát hiện đám cháy lớn ở khu vực rừng trồng keo thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Sông Côn ở xã Bình Tân, huyện Tây Sơn.
Nhận được tin báo, công an huyện đã cử gần 100 cán bộ chiến sĩ cùng với các lực lượng khác có mặt ở hiện trường tiến hành cứu chữa.
Do thời tiết nắng nóng, khô hanh, gió lớn nên ngọn lửa bốc cao, công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Đến chiều tối cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, thiệt hại ước tính hơn 20 hectare rừng keo đã bị thiêu rụi.
Tuy nhiên, trong điều kiện nắng nóng như hiện tại thì khả năng đám cháy bùng phát trở lại là rất cao.
thưa quý vị mới đây chỉ cục hải quan cửa khẩu cảng sài gòn khu vực một

Cục Hải quan Tp Hcm vừa phát thông báo tìm chủ hàng của 300 container nhập khẩu tồn đọng tại cảng Cát Lái quận 2.
Đã quá thời hạn 90 ngày.
Đây là các container nhập khẩu về cảng Cát Lái và đã quá thời hạn 90 ngày.
Kể từ ngày 3 tháng 7 nhưng chưa làm thủ tục hải quan.
Hàng hóa trong các container được khai báo chủ yếu là máy móc.
Đã qua sử dụng, phế liệu nhựa, hàng nội thất, hàng tiêu dùng.
Các doanh nghiệp có 60 ngày kể từ ngày thông báo lần đầu để đến nhận hàng.
Đối với hàng hóa dễ hư hỏng, hàng đông lạnh, hóa chất nguy hiểm độc hại.
Hàng hóa còn hạn sử dụng dưới 60 ngày, thời hạn để người đến nhận hàng là 15 ngày.
Quá thời hạn trên, các tổ chức cá nhân không đến làm thủ tục.
Cơ quan hải quan sẽ xử lý các lô hàng này theo quy định.
Lực lượng hải quan kiểm tra thực tế vẫn đang phân loại, kiểm kê các container hàng.
Để tìm cách giải phóng mặt bằng cảng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thời gian năm học năm
Của giáo dục mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì học sinh từ bậc tiểu học đến trung học phổ thông sẽ tựu trường vào ngày 19 tháng 8.
Theo kế hoạch này, bậc tiểu học sẽ có 18 tuần thực học ở học kỳ 1, 17 tuần thực học ở học kỳ 2.
Bậc trung học cơ sở có 19 tuần thực học ở học kỳ 1, 18 tuần học kỳ 2 và các hoạt động giáo dục.
Bậc trung học phổ thông có 19 tuần thực hiện chương trình ở học kỳ 1, 18 tuần ở học kỳ 2 và các hoạt động giáo dục khác.
Bậc giáo dục thường xuyên hệ trung học phổ thông sẽ có 16 tuần thực học ở học kỳ 1, 16 tuần thực học ở học kỳ 2.
Còn lại dành cho các hoạt động giáo dục.
Riêng bậc học mầm non ngày tựu trường sẽ vào ngày 5 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo thành phố có trách nhiệm theo dõi các cấp học.
Ngành học thực hiện nghiêm túc kế hoạch thời gian năm học, quy định cho học sinh nghỉ học.
Khi thời tiết quá khắc nghiệt, thiên tai, bố trí cho học sinh học bù.
Thời gian nghỉ cho giáo viên trong năm học.
Thưa quý vị, thời gian qua, Ban Quản lý An toàn vệ sinh thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp.
Cùng các ngành chức năng thường xuyên tăng cường kiểm tra việc thực hiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ở các bếp ăn tập thể, các trường học, hàng quán, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đặc biệt là bếp ăn tập thể dành cho công nhân.
Tuy nhiên thì vẫn còn không ít tồn tại tiềm ẩn nguy cơ về an toàn thực phẩm trong lĩnh vực này.
Mới đây, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm đã tiến hành kiểm tra đột xuất.
Một số bếp ăn tập thể tại khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố.
Trong buổi kiểm tra bếp ăn tập thể của công ty thuốc lá Sài Gòn.
Tại địa chỉ C45/1 đường số 7, khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh vào ngày 10 tháng 7.
Tại đây, mỗi ngày bếp ăn phục vụ cho 1.200 đến 1.500 công nhân.
Qua lấy mẫu ngẫu nhiên hai loại thực phẩm là mì sợi vàng và chả lụa để test nhanh.
Kết quả mẫu mì sợi vàng nghi nhiễm hàn the.
Phòng thanh tra của Ban Quản lý An toàn thực phẩm đã lấy mẫu mì sợi vàng để đưa đi kiểm nghiệm.
Tiếp tục kiểm tra tại bếp ăn tập thể của công ty phát triển kinh tế Duyên Hải Cofidex.
Mỗi ngày, công ty cung cấp khoảng 600 suất ăn cho công nhân với giá 16 đồng một suất ăn.
Cơ quan chức năng cũng đã lấy mẫu test nhanh nhưng không phát hiện chất cấm trong thực phẩm. Thì để được đảm bảo.
Cái yếu tố an toàn vệ sinh thì mình sẽ đào tạo cái nhân viên bếp của mình, họ phải được học qua những cái lớp về kiến thức an toàn vệ sinh thực phẩm. Và bên cạnh đó thì phòng chất lượng của công ty cũng đào tạo họ thêm, kiểm tra định kỳ và đào tạo thêm. Và đồ ăn thì em cảm thấy là phù hợp với em, đồ đầy đủ, như là suất ăn thì đủ dinh dưỡng cho một ngày làm việc của em. Trên thực tế, theo thống kê của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Hiện nay trên địa bàn tp hcm, suất ăn dành cho công nhân có ba mức giá khác nhau.
Công ty đầu tư suất ăn công nhân trên 20.000 đồng một suất.
Công ty được 15.000 đến 20.000 đồng một suất và số còn lại rất thấp, chỉ 11.000 đến 13.000 đồng một suất.
Đầu tư suất ăn cho công nhân là rất quan trọng.
So với mặt bằng chung thì giá thành bữa ăn cho công nhân còn rất thấp.
Mà đa phần suất ăn có giá thành thấp, thường không đảm bảo chất lượng.
Và ẩn chứa rất nhiều nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khi mà ban lãnh đạo công ty hết sức quan tâm tới đời sống của công nhân.
Đầu tư nhiều, có giám sát, có theo dõi, có cải tiến.
Thì cái bữa ăn nó sẽ rất là tốt cho công nhân cả về mặt dinh dưỡng cũng như là bảo đảm an toàn thực phẩm.
Chứ đừng có để là.
Ngậm ngùi tới lúc mà xảy ra sự cố hoặc là ngay cả khi đi thanh tra kiểm tra.
Mà thấy quá tệ phải xử phạt, phải đình chỉ.
Thì đây là một cái điều mà không ai mong muốn.
Nhưng nếu như phát hiện thì chúng tôi cũng sẽ làm rất là nghiêm khắc.
Trong thời gian tới, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra đột xuất các bếp ăn tập thể trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, để đảm bảo quyền lợi cho công nhân, người lao động.
Khi thấy bất cứ dấu hiệu gì của một bữa ăn kém chất lượng như ôi thiêu.
Công nhân có thể phản ánh về ngay cho Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Để có biện pháp xử lý kịp thời.
Là loài cây trồng thuộc chi đai và cây bố có thân thẳng đứng và ít phân nhánh, quả tròn.
Trong đó thì phần vỏ của cây có giá trị kinh tế cao nhất.
Vỏ bố sau khi mà được tuốt ra khỏi cái thân được cạo thủ công.
Và đem phơi khô dùng để chắp chân làm chi dệt chiếu.
Đan võng và vỏ bao bì.
Làm dây thừng, bột giấy.
Tuy nhiên thì do xu thế thị trường chuyển sang các nguyên liệu bằng ni lông.
Nên là vùng nguyên liệu tự nhiên này dần bị mai một.
Hồi đó mà nhiều mà bây giờ cũng như ở đây người ta xài ít còn.
Cũng như mấy chỗ xa vậy đó, mấy chỗ xa người ta mới xài rồi.
Bởi vì bây giờ mà ít hơn một lần.
Lần mừng nhiều lắm, nhà nào cũng cạo chứ.
Hồi mỗi lần nó ghẻ, nó nhũng rồi nó ế thời gian.
Rồi cái người ta nghỉ mần, bây giờ người ta cũng có mần lai rai lại đó.
Tốt ngoài Hà Nội người ta cũng vô đây mua nữa.
Mà bữa hổm không có rồi người ta nghỉ không có vô nó không biết.
Như chừng nào người ta hợp đồng có người ta vô nữa.
Bảo hiểm hợp đồng rồi mà mình không có bố.
Rồi giờ cái mình cho người ta hay có.
Người ta nói chừng nào người ta hợp đồng lại.
Rồi có người ta vô người ta mua lại.
Trước đây, tại huyện Lấp Vò, cây bố được trồng rất nhiều.
Nhất là ở xã Định An và Bình Thành.
Tuy nhiên, gần chục năm trở lại đây.
Diện tích trồng bố ngày càng thu hẹp.
Người trong vùng chuyển sang các loại cây trồng khác.
Khi nguồn cung ít đi và khang hiếm.
Không đủ đáp ứng thị trường.
Thì nay giá bố đã tăng trở lại.
Hơn 20 năm gắn bó với nghề nông.
Bà Quỳnh Thị Ba mỗi năm xạ ba vụ bố.
Với 4.500 m hai đất, bà thu về trên 120 triệu đồng.
Công rưỡi đó mà một năm tôi làm 3 vụ đó là ra cũng như 13 công.
Mỗi công bỏ chi phí chắc lời cũng 10 triệu ạ.
Bữa hổm hôm đó có giá là 100.000 đó.
Thì có 50-60, rồi hôm hổm hút là 100 ngàn.
Còn cái này là 80 ngàn.
Là mình cạo lột rồi mình cạo.
Rồi xong rồi mình đi phơi, phơi khô đem về.
Cái lá bố đó đó.
Là cái này 80 ngàn ký đó.
Rồi thôi mình xào bố thấy bố mần cũng được.
Cũng có ăn xả lúa.
Nó đâu có lời nhiều đâu.
Công là 1 triệu, 2 triệu à.
Còn này mình lời cũng tại vì.
Cũng 8 triệu, 10 triệu.
Bỏ chi phí ra cũng lợi gì.
Cũng ngon hơn, lợi nhuận nhiều hơn.
Bởi vì mình mới bằng bố.
Ngày cạo được 14 bó.
Ngàn, 5 giờ sáng tới 5 giờ chiều.
Hồi đó nhà tôi mần 4 năm công.
Nội xóm này là mần hết trơn đó.
Rồi năm nay mà ít quá.
Có mình nên nhỏ này xạ.
Tôi thì nghĩ là tôi cho mướn.
Nếu mướn là không có dân mướn.
Tại vì người ta đi làm chứ.
Mình như không mình rẻ, giá rẻ.
Rồi mình nghỉ ngang.
Mình không có mần.
Thành ra người ta không có sợ làm.
Thành ra người ta đi làm.
Hồi đó thì một vụ mà.
Bước đầu tháng.
3 mần cho tới tháng
Chín là nước hết rồi.
Nước rồi mình đâu có mặn nữa được.
Còn bây giờ nước nôi.
Người ta lên bờ đồ này nọ.
Thì mình mần hoài.
Miếng gội này là xả khá lợi.
Rồi này xả ra.
Toàn huyện Lấp Vò.
Có khoảng 10 hộ canh tác cây bố.
Do số lượng trồng ít, nhỏ lẻ.
Nên nguồn hàng khan hiếm.
Chỉ cung cấp cho những cơ sở tiểu thủ công nhỏ.
Khó tìm được những hợp đồng bao tiêu lớn.
Hy vọng trong thời gian tới.
Bà con trồng bố trên địa bàn huyện.
Sẽ cùng ngồi lại để bàn tính cho câu chuyện liên kết.
Nhằm tìm đầu ra ổn định lâu dài.
Cho mặt hàng nông nghiệp này.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 h.
Sáng nay tại Hà Nội.
Tiểu ban an ninh trật tự ASEAN 2020.
Bộ Công an tổ chức phiên họp thứ nhất.
Nhằm chuẩn bị tốt các phương án.
Đảm bảo an ninh.
An toàn cho các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chủ trì phiên họp.
Sau khi nghe các đại biểu thông báo tình hình.
Và các mặt công tác chuẩn bị tổ chức năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Việc bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các hội nghị.
Sự kiện năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Góp phần nâng cao vị thế.
Vai trò của Việt Nam.
Chính vì vậy.
Công an các đơn vị địa phương.
Cần đề cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động trên mọi mặt công tác.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho các đại biểu, khách mời, địa điểm.
Diễn ra các hoạt động ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và hoạt động bên lề.
Không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Chủ động chuẩn bị tốt các phương án.
Bảo đảm với yêu cầu nhanh nhất.
Cơ động nhất.
Hiệu quả nhất trong mọi tình huống. Các cơ quan báo chí trong lực lượng công an nhân dân.
Kế hoạch thông tin tuyên truyền.
Phản ánh kịp thời công tác đảm bảo an ninh.
Trật tự trước, trong và sau sự kiện.
Thượng tướng Bùi Văn Nam yêu cầu thường trực tiểu ban.
Xây dựng lịch làm việc cụ thể của tiểu ban.
Thường xuyên rà soát, bổ sung.
Kiểm tra, đôn đốc công an các đơn vị địa phương.
Chủ động công tác.
Theo dõi, tập hợp tình hình.
Kịp thời tham mưu.
Đề xuất Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn hai mươi.
Những vấn đề có liên quan.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến.
Sơ kết 6 tháng đầu năm.
Kết quả thực hiện Nghị định số 77 của Chính phủ.
Về phối hợp giữa hai bộ.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và nhiệm vụ quốc phòng.
Thượng tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chủ trì hội nghị.
Sáu tháng đầu năm.
Lực lượng công an.
Dân quân tự vệ.
Tiếp tục phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả.
Nghị định số 77.
Thông tư liên tịch số 07.
Kết luận của Thủ trưởng hai bộ.
Tại hội nghị giao ban.
Thực hiện nghị định số 77 năm 2018.
Và kế hoạch phối hợp giữa hai bộ năm 2019.
Hiệp đồng bảo vệ tuyệt đối an toàn địa bàn.
Trong thời gian diễn ra các sự kiện quan trọng của đất nước.
Giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Và kiềm chế gia tăng của các loại tội phạm.
Góp phần bảo vệ chủ quyền.
Lợi ích quốc gia.
Giữ vững an ninh chính trị.
An toàn xã hội.
Tạo môi trường hòa bình.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Tập trung một số nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Chỉ huy các cơ quan.
Đơn vị hai bộ phải thường xuyên nghiên cứu các văn bản quy phạm pháp luật.
Liên quan đến vận dụng vào thực tiễn trong công tác phối hợp.
Tham mưu tổng kết thực tiễn để bổ sung.
hoàn thiện lý luận về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phục vụ cho xây dựng văn kiện Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phối hợp giả soát.
Phát triển và triển khai kế hoạch sẵn sàng chiến đấu.
Bảo vệ sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Các dịp lễ.
Phương án phối hợp bảo vệ các mục tiêu trọng yếu trong tình huống bạo loạn.
Không để bị động.
Phối hợp làm tốt công tác chuẩn bị cho nhiệm vụ bảo vệ các sự kiện trong năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó.
Phối hợp nhận định.
Đánh giá chính xác.
Dự báo sớm tình hình chiến lược.
Kịp thời báo cáo.
Đề xuất với Đảng.
Các biện pháp.
Đối sách đấu tranh.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Làm thất bại âm mưu chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Nâng cao chất lượng phối hợp đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Ngăn chặn thông tin sai lệch.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh mạng, kiểm soát và bảo mật thông tin.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, buôn bán người qua biên giới.
Quản lý chặt chẽ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ theo pháp luật.
Cơ quan thường trực và cơ quan pháp chế hai bộ khẩn trương phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ.
Để trình Thủ tướng Chính phủ ký ban hành nghị định mới, thay thế nghị định số 77.
Sớm tổ chức tập huấn để triển khai thực hiện.
Sáng nay, Viện Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ.
Xây dựng đội ngũ trí thức công an nhân dân đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới. Phát biểu tại hội thảo, Thượng tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Phải xác định việc xây dựng, phát triển và sử dụng đội ngũ trí thức công an nhân dân.
Là một vấn đề cốt lõi, hệ trọng trong bối cảnh hiện nay.
Những năm qua, đội ngũ trí thức công an có nhiều đóng góp quan trọng cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Tuy nhiên, vẫn còn thiếu về số lượng, chất lượng, một số mặt còn hạn chế, thiếu các chuyên gia đầu ngành.
Trong nhiều lĩnh vực, chưa có nhiều tập thể khoa học mạnh có uy tín ở trong nước và quốc tế.
Tại hội thảo, các nhà khoa học tập trung làm rõ những vấn đề về nhận thức, lý luận cũng như thực trạng.
Yêu cầu và các giải pháp để xây dựng phát triển đội ngũ chuyên gia đầu ngành trí thức giỏi.
Gắn với sử dụng hiệu quả đội ngũ trí thức trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị công an các đơn vị địa phương, nhất là cấp ủy, thủ trưởng đơn vị.
Cần nhận thức rõ về vai trò của đội ngũ trí thức đối với sự phát triển của xã hội.
Và việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời đánh giá, tôn vinh, xây dựng, hoàn chỉnh hệ thống cơ chế chính sách.
Và tạo môi trường thuận lợi để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong công tác đào tạo, các học viện, các trường cần kết nối với nhu cầu của xã hội.
Coi trọng đào tạo toàn diện cả về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, kỹ năng tin học, ngoại ngữ, khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Trí thức giỏi, chuyên gia đầu ngành phải đi tiên phong trong công tác tham mưu.
Nghiên cứu khoa học, chiến lược và tham gia tích cực vào việc đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ trí thức kế cận.
Trong 6 tháng qua, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ đã tăng cường kiểm tra, hướng dẫn thực hiện công tác hồ sơ.
Thống kê nghiệp vụ của lực lượng an ninh, cảnh sát, qua đó kịp thời tháo gỡ những khó khăn.
Vướng mắc trong tổ chức thực hiện, làm tốt công tác thống kê báo cáo, phục vụ công tác chỉ huy, chỉ đạo.
Và chấn chỉnh các mặt công tác của công an địa phương.
Đó là một trong những kết quả quan trọng được báo cáo trong hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Mười chín của Cục Hồ sơ Nghiệp vụ diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Cụ thể, trong 6 tháng qua, hồ sơ lập mới của lực lượng an ninh tăng trên 20%, cảnh sát tăng 1,5%, hồ sơ lưu trữ tăng 70%, lập căn cước can phạm tăng 13%.
Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ đã trả lời trên 2 triệu yêu cầu phục vụ công tác nghiệp vụ.
Bảo vệ chính trị nội bộ, yêu cầu của cơ quan, tổ chức và công dân.
Tiếp nhận và xử lý tra cứu thông tin gần 20 triệu.
Lượt người xuất nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế. Đặc biệt, qua công tác tra cứu dấu vết vân tay hiện trường.
Giúp cơ quan điều tra nhanh chóng phát hiện đối tượng của 67 vụ án, 5 phạm nhân trốn trại, phục vụ hiệu quả công tác truy nã.
Phát biểu tại hội nghị sơ kết, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những kết quả đạt được trong 6 tháng qua của lực lượng hồ sơ nghiệp vụ.
Đồng thời, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, Cục Hồ sơ nghiệp vụ cần tiếp tục xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực hồ sơ nghiệp vụ.
Tổ chức thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ của lực lượng theo hướng chỉ đạo của Bộ là chủ động trong phòng ngừa, đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đi đầu trong ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh số hóa, kết nối cơ sở dữ liệu đồng bộ từ trung ương xuống địa phương để xử lý thông tin đảm bảo chính xác, an ninh, an toàn.
Bên cạnh đó, chú trọng công tác cải cách hành chính, giảm thời gian, chi phí, giấy tờ, bồi dưỡng nâng cao năng lực cho cán bộ hiểu và nhận thức được đầy đủ chức năng nhiệm vụ của mình, tận tình giữ vững nguyên tắc, bảo đảm các yêu cầu pháp luật nghiệp vụ.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác của Ban Chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, gọi tắt là Ban Chỉ đạo UPT, để đánh giá kết quả công tác thời gian qua và đưa ra những nhiệm vụ cụ thể thời gian tới.
Nhất là khi đang bắt đầu mùa mưa bão, xen lẫn với thời tiết cực đoan gần đây ở một số địa bàn.
Sự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Từ khi thành lập ngày 6 tháng 8 năm 2018 đến nay, Ban chỉ đạo UPT đã xây dựng và triển khai hiệu quả các chương trình, kế hoạch năm về công tác phòng chống thiên tai trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Theo đó đã ban hành 15 công điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kịp thời ứng phó với thiên tai trong toàn quốc.
Thường trực ứng trực nghiêm túc 24 trên 24 giờ trong ngày, theo dõi sát diễn biến của thời tiết, khí hậu, thiên tai, chỉ đạo các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, hậu cần kỹ thuật.
Với trên 30.000 lượt cán bộ chiến sĩ cùng hàng nghìn lượt phương tiện tham gia phối hợp cùng các cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương và nhân dân, không ngại gian khổ, sẵn sàng hy sinh vì dân quên mình trong công tác phòng chống thiên tai, cứu nạn cứu hộ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, thời gian tới, tình hình thời tiết, khí hậu còn diễn biến phức tạp, cùng với đó tình hình tai nạn giao thông, sự cố cháy nổ có xu hướng gia tăng.